Chương trình chống lao quốc gia với mục tiêu kiểm soát và loại trừ bệnh lao trong cộng đồng vào năm 2030.
Trong những năm qua, các cấp ngành từ trung ương đến địa phương đã có nhiều chương trình hành động thiết thực.
Hiệu quả nhằm tăng tỷ lệ phát hiện bệnh nhân lao cao hơn 20% so với năm trước.
Và tăng tỷ lệ bệnh nhân lao được điều trị khỏi lên trên 90% trong cộng đồng.
Tính đến cuối tháng 9 năm 2020, chương trình chống lao đã tổ chức khám sàng lọc bệnh nhân lao miễn phí.
Cho khoảng 13.400 người dân thuộc tất cả các xã thị trấn của hai huyện Phú Lương và Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã nhận được sự hưởng ứng và tham gia rất tích cực của chính quyền cùng người dân.
Qua đó, việc phát hiện người mắc lao trong cộng đồng được thuận lợi, đạt hiệu quả cao.
Chương trình tôi được khám miễn phí, khám tổng quát, tức là trong người việc chụp các thứ là tôi thấy thật sự rất là ý nghĩa.
Trong năm 2020, được sự hỗ trợ tích cực của chương trình chống lao quốc gia.
Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi Thái Nguyên.
Phối hợp với trung tâm y tế các huyện Đồng Hỷ, Phú Lương và Định Hóa.
Sẽ tổ chức khám miễn phí cho trên 20 người dân.
Tất cả người dân đến khám đều là những người có nguy cơ tiềm ẩn trong cộng đồng.
Đã được đội ngũ trung tâm y tế xã và lực lượng y tế thôn bản tiến hành giả soát trước đó.
Chúng tôi đã tổ chức hoạt động phát hiện bệnh nhân lao tại cộng đồng.
Và chúng tôi đã thấy cái hoạt động này trong 3 tháng vừa qua, từ tháng 7 đến nay.
Trong chương trình hành động là thay đổi.
Cái cách tiếp cận.
Bây giờ thầy thuốc chủ động xuống tận cộng đồng để tìm những người nghi mắc lao ở trong cộng đồng.
Thì hy vọng trong thời gian tới, cái số lượng người mắc lao ở tỉnh Thái Nguyên sẽ được phát hiện nhiều nhất.
Sớm nhất và được đưa vào quản lý điều trị sẽ làm giảm nguồn lây trong cộng đồng.
Qua khám sàng lọc, chương trình đã phát hiện 20 trường hợp mắc lao dương tính.
Trong đó có một trường hợp lao kháng nhiều loại thuốc.
Cùng với nhiều trường hợp tổn thương nghi lao.
và các bệnh liên quan đến phổi trên phim chụp X quang.
Trong tháng 10, chương trình sẽ tiếp tục triển khai tại huyện Định Hóa.
Tất cả trường hợp khám sàng lọc và điều trị bệnh lao được miễn phí theo chương trình chống lao quốc gia.